Thưa quý vị, liên quan đến ca bệnh F0 có địa chỉ tại phường Kênh Dương, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng.
Cùng với các lực lượng chức năng, lực lượng công an đang tăng cường công tác phòng chống dịch nhằm dập dịch trong thời gian ngắn nhất.
Tại khu vực cách ly phong tỏa ca F0 xuất hiện trên địa bàn thuộc phường Kênh Dương, quận Lê Chân.
Và khu cách ly tập trung tại khách sạn sinh viên trường Đại học Quản lý và Công nghệ Hải Phòng.
Các lực lượng chức năng đã tiến hành khoanh vùng, phong tỏa các địa điểm có liên quan.
Truy vết phát hiện 9 trường hợp F1, hiện đã đưa đi cách ly tập trung, lấy mẫu xét nghiệm và đều có kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2.
Cùng với đó, các lực lượng chức năng tập trung triển khai các biện pháp phòng chống dịch, điều tra, truy vết, cách ly y tế.
Và có kế hoạch cung cấp lương thực thực phẩm cho người dân khu vực phong tỏa, kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Bảo đảm hiệu quả công tác phòng chống dịch, góp phần đẩy lùi dịch bệnh để mọi hoạt động trên toàn thành phố sớm được trở lại bình thường.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc, bảo vệ sức khỏe, tính mạng của nhân dân là trên hết.
Tại cơ sở 2, trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1, phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về việc cử 70 cán bộ học viên trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 tăng cường chi viện hỗ trợ đảm bảo an ninh trật tự trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Số cán bộ học viên đã tình nguyện tăng cường chi viện hỗ trợ đảm bảo an ninh trật tự trong công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Đều có sức khỏe tốt, đã được tiêm phòng vaccine covid mười chín, có kết quả xét nghiệm covid âm tính.
Sau khi tiếp nhận, Công an tỉnh Đồng Nai sẽ bố trí cho những cán bộ học viên này về công tác tại các điểm nóng về dịch bệnh trên địa bàn tỉnh.
Như thành phố Biên Hòa và các huyện Nhân Trạch, Vĩnh Cửu, Thống Nhất để phối hợp với các lực lượng của địa phương tuần tra kiểm soát xử lý các trường hợp vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trực chốt tại các điểm phong tỏa cách ly, bảo vệ các bệnh viện giã chiến.
Thời gian qua, bên cạnh việc triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên đường bộ.
Công tác kiểm soát dịch bệnh trên các tuyến đường thủy cũng được lực lượng chức năng quan tâm, chú trọng.
Tỉnh Cà Mau với hệ thống sông ngòi chằng chịt, nhiều cửa sông thông thương với các tỉnh lân cận, hàng ngày số lượng phương tiện đường thủy ra vào tỉnh lớn.
Trước tình hình đó, thì Giám đốc Công an tỉnh Cà Mau đã phân công lực lượng phối hợp với các ngành chức năng có liên quan.
Thực hiện nghiêm công tác kiểm soát dịch bệnh ở các chốt đường thủy trên địa bàn nhằm nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch covid.
Để thực hiện tốt công tác phòng chống dịch trên đường thủy nội địa, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Cà Mau thành lập 3 chốt kiểm soát.
Chốt thứ nhất nằm trên tuyến sông Trẹm thuộc ấp Thanh Tùng, xã Biển Bạch.
Chốt thứ hai nằm trên tuyến kênh sáng Chắc Băng thuộc ấp 6 xã Chí Phải.
Chốt thứ ba nằm trên tuyến kênh sáng Phụng Hiệp thuộc ấp 1 xã Tân Lộc Đông.
Cả ba chốt đều thuộc địa bàn huyện Thới Bình.
Các tổ công tác được phân công trực 24 trên 24 giờ.
Đảm bảo mọi phương tiện qua lại chốt đều được kiểm soát, khai báo y tế, đo thân nhiệt.
Đặc biệt là đối với người đi trên các phương tiện vào địa bàn tỉnh Cà Mau.
Đều phải có giấy xét nghiệm âm tính đối với virus SARS-CoV-2.
Công an giao thông thì chặn phương tiện lại.
Còn thanh tra giao thông thì kiểm tra hàng hóa coi xuất nhập là bao nhiêu vô địa bàn mình.
Còn y tế thì là việc khai y tế và mình phải nắm bao nhiêu người ra, bao nhiêu người vào.
Nếu những người mà trở.
Hàng hóa ra vô địa bàn Cà Mau thì phải có test nhanh.
Còn trên phương tiện không có test nhanh thì chúng tôi ở đây phải có test nhanh.
Và kiểm tra âm tính thì mới được vào Cà Mau.
Và sau khi vào Cà Mau rồi thì phải có cam kết.
Giao nhận hàng xong thì phải quay ghe ra.
Đây là hình ảnh các lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát trên tuyến kênh sáng Chắc Bằng.
Thuộc ấp 6 xã Chí Phải và chốt kiểm soát trên tuyến sông Trẹm.
Thuộc ấp Thanh Tùng, xã Biển Bạch, huyện Thới Bình.
Mặc dù trời mưa nhưng các lực lượng vẫn miệt mài với nhiệm vụ được giao.
Kiểm soát tất cả các phương tiện ra vào địa bàn tỉnh.
Khu vực chốt kiểm soát với lòng sông rộng nhưng gần bờ mực nước cạn.
Phương tiện trọng tài lớn không thể vào đến tận nơi.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí cano để đưa rước người từ các phương tiện lớn vào chốt kiểm tra.
Dù công việc còn nhiều khó khăn vất vả, nhưng tất cả các thành viên của chốt kiểm dịch đều nỗ lực phối hợp.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, phấn đấu hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Được sự phân công của ban chỉ huy phòng, chúng tôi chia ra làm 3 ca.
Ứng trực 24 trên 24 kể cả ngày và đêm để thực hiện nhiệm vụ với phương châm chống dịch như chống giặc.
Chúng tôi phối hợp với các lực lượng như y tế, thanh tra giao thông.
Kiểm tra tất cả các phương tiện lưu thông trên tuyến sông Trẹm.
Bắt buộc chủ phương tiện phải khai báo y tế và các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Mặc dù công việc còn có nhiều khó khăn vất.
Nhưng được sự quan tâm của ban chỉ huy phòng, ban giám đốc công an tỉnh.
Chúng tôi sẽ cố gắng nỗ lực vượt qua các khó khăn và để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Vào lúc cao điểm, nhiều phương tiện qua lại không thể đến chốt kiểm soát.
Cán bộ cảnh sát giao thông tại chốt bố trí cano đưa lực lượng làm nhiệm vụ trực tiếp đến các phương tiện.
Để kiểm tra người trên các phương tiện, không để người dân chờ đợi lâu.
Tại các chốt, bên cạnh việc kiểm tra thân nhiệt, khai báo y tế, test nhanh.
Thì cán bộ trực chốt.
Tuyên truyền nhắc nhở người dân thực hiện đúng mục tiêu kép.
Vừa phát triển kinh tế, vừa phòng chống dịch hiệu quả.
Thì người dân cần nêu cao ý thức trách nhiệm với cộng đồng, chấp hành nghiêm các quy định trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Có phần thực hiện thành công mục tiêu kép vừa chống dịch hiệu quả, vừa phát triển kinh tế xã hội.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã ban hành cáo trạng truy tố đối với 9 bị can.
Trong đó có 2 lãnh đạo và 7 cán bộ nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Yaka.
Viết tắt là công ty lâm nghiệp EAK, về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại Điều 360 Bộ Luật Hình sự.
Chín bị can này đã buông lỏng quản lý để mất nhiều diện tích rừng gây thiệt hại hơn 29 tỷ đồng.
Theo nội dung cáo trạng, năm 2008, công ty lâm nghiệp EAK được Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk cho thuê đất và rừng để sử dụng vào mục đích đất nông nghiệp.
Tuy nhiên, công ty đã để phá rừng xảy ra tại tiểu khu 692, 686, lâm phần của phân trường 1.
Thuộc địa giới quản lý hành chính xã Cư Giang với khối lượng gần 300 mét khối gỗ các loại, quy tròn từ nhóm 2 đến nhóm 8, trị giá trên 1,1 tỷ đồng.
Căn cứ vào số liệu do công ty lâm nghiệp EAK cung cấp, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã tiến hành khám nghiệm hiện trường tại 82 vị trí.
Với tổng diện tích là 309 hectare, thì trên các diện tích này chủ yếu là đất trống bị các hộ dân lấn chiếm làm nương rẫy.
Một số diện tích thì công ty có trồng cây keo.
Kết luận giám định cho thấy diện tích rừng tự nhiên thực tế bị suy giảm so với kết quả kiểm kê rừng năm 2014 là 303 hectare.
Tương đương với gần 29.000 mét khối gỗ, trị giá hơn 28,2 tỷ đồng.
Như vậy là từ năm 2015 đến năm 2019 thì tài nguyên rừng thuộc lâm phần do công ty lâm nghiệp Eka quản lý bị thiệt hại theo hồ sơ vụ án là hơn 29,4 tỷ đồng.
Vào lúc 15 giờ chiều ngày.
Hôm qua, một vụ cháy đã xảy ra tại kho chứa vật dụng trên tầng 4, tòa nhà Lô G14, đường Phạm Văn Đồng, phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng chức năng đã kịp thời tiếp cận và dập tắt đám cháy, rất may là không có thiệt hại về người.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã điều động một xe thang, một xe cứu nạn cứu hộ và ba xe chữa cháy tiếp cận hiện trường để xử lý.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã triển khai các lăng chữa cháy lên tầng 4 để dập tắt đám cháy, đồng thời sử dụng phương tiện phá rỡ các cửa kính để thoát khói.
Đến khoảng 15 giờ 30 phút, đám cháy đã được khống chế. Nguyên nhân và thiệt hại hiện đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Các số báo ra sáng nay có điểm gì nổi bật, quý vị sẽ gặp lại biên tập viên Đinh Hạnh để điểm qua những số báo này.
Cảm ơn biên tập viên Bích Liên.
Thưa quý vị khán giả, mở đầu chuyên mục điểm báo, mời quý vị và các bạn cùng đến với mục chống diễn biến hòa bình trên báo Công an Nhân dân Online.
Có đăng tải bài viết với tiêu đề đó là trò hề từ cuộc thi viết COVID-19 được hậu thuẫn bởi các đối tượng chống phá nhà nước.
Nội dung bài viết đề cập đến việc các đối tượng chống đối bất mãn.
Một số cá nhân có tư tưởng nhận thức sai lệch gom vào các group, hội, nhóm kín như công dân, góc nhìn báo chí, đấu trường dân chủ để cung cấp tin hình ảnh, đưa ra các bài viết, bình luận.
Lan truyền chia sẻ những thông tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam.
Điển hình như việc các đối tượng tiến hành tổ chức các cuộc thi tìm hiểu với giải thưởng có giá trị về vật chất trên không gian mạng.
Như cuộc thi viết bài về tình hình thời sự chính trị xã hội trong nước trong bối cảnh dịch COVID-19 do nhóm tuổi trẻ Việt Nam và đất nước phát động.
Với phần thưởng là máy tính xách tay MacBook Air, iPad, iPhone, qua đó đã thu hút được sự chú ý và tham gia của nhiều người, nhất là học sinh, sinh viên tại Việt Nam.
Việc tổ chức các cuộc thi này chỉ là cái cớ nhằm lấy giá trị tiền bạc của giải thưởng để che giấu ý đồ thu thập thông tin.
Cũng như là âm mưu tuyên truyền các thông tin sai sự thật trên không gian mạng, tạo cơ hội để các đối tượng xấu viết bài đả phá chế độ.
Qua đó, các cá nhân tổ chức trong và ngoài nước thu được nhiều tin tức về tình hình chính trị xã hội của Việt Nam.
Đồng thời còn tác động đến nhận thức của những người tham gia viết bài, gây hiểu sai về chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng và Nhà nước ta.
Đối với công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Do đó, việc nhận diện âm mưu, thủ đoạn, ý đồ của một số cá nhân tổ chức trong và ngoài nước xuyên tạc bịa đặt về tình hình phòng chống dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Góp phần nâng cao cảnh giác, ý thức trách nhiệm của người dân trong thời gian dịch bệnh còn diễn biến phức tạp là điều hết sức cần thiết.
Địa phương, đơn vị tiêm chủng đạt tỷ lệ thấp theo từng đợt phân bổ sẽ bị Bộ Y tế điều chuyển vaccine COVID-19 cho nơi khác.
Và đây là thông tin được đăng tải trên báo điện tử VN Express.
Công văn gửi các địa phương, Bộ Y tế đã nêu rõ, Giám đốc Sở Y tế chịu trách nhiệm trước Bí thư tỉnh ủy.
Chủ tịch ubnd tỉnh, thủ trưởng đơn vị chịu trách nhiệm trước cấp trên về tiến độ tiêm chủng và việc bị điều chuyển vaccine.
Yêu cầu nêu trên được Bộ Y tế đưa ra trước thực trạng một số địa phương, đơn vị chậm trễ trong việc tiếp nhận, phân bổ, triển khai tiêm vaccine.
Trong khi đó, để đạt được mục tiêu tiêm chủng với tỷ lệ cao nhất trong năm 2021.
Thời gian tới, nhiều địa phương có thể được cung ứng vaccine với số lượng lớn.
Vì vậy, Bộ Y tế yêu cầu tăng tốc độ tiêm chủng.
Kết quả tiêm hàng ngày của các địa phương đơn vị sẽ được tổng hợp bằng công nghệ.
Công khai trên cổng thông tin chiến dịch tiêm chủng để người dân giám sát.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay có đăng tải bài viết với nhan đề.
Xét tuyển đại học với thí sinh diện đặc cách, cơ hội vẫn rộng mở.
Theo Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Hoàng Minh Sơn, dự kiến có khoảng 10.000 thí sinh.
Được xem xét đặc cách công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Chủ yếu ở các tỉnh thành phía Nam.
Trong số đó, số ít thí sinh đã xét tuyển bằng các phương thức khác.
Còn hàng chục nghìn em được đặc cách nhưng chưa có căn cứ điểm để xét tuyển đại học cao đẳng.
Với phương châm đảm bảo quyền lợi cho tất cả các thí sinh đặc cách tốt nghiệp.
Được xét tuyển đại học cao đẳng nếu có nguyện vọng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ban hành văn bản hướng dẫn về việc điều chỉnh.
Thời gian xét tuyển đại học và yêu cầu các cơ sở đào tạo thực hiện điều chỉnh.
Bổ sung phương thức chỉ tiêu tuyển sinh dành riêng cho đối tượng thí sinh đặc cách.
Tại văn bản có lưu ý các cơ sở đào tạo dành một số chỉ tiêu tuyển sinh.
Của từng ngành, chương trình đào tạo tương ứng với tỷ lệ thí sinh đặc cách.
Có nguyện vọng xét tuyển vào đại học cao đẳng.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn.
Cùng đến với trường quay phía Nam cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác.
Trong bản tin Sáng Phương Nam cùng với sự đồng hành của biên tập viên Hoàng Trí.
Hoàng Trí xin chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai thực hiện tiêm vaccine COVID-19 được phân bổ ở đợt 5.
Nhằm đạt mục tiêu trong tháng 8 tiêm chủng cho 2 phần 3 dân số thành phố Hồ Chí Minh trên 18 tuổi.
Vào chiều qua ngày 2 tháng 8, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản gửi Bộ trưởng Bộ Y tế.
Đề nghị được cấp vaccine COVID-19 liên tục cho thành phố này để đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết, qua 16 đợt phân bổ vaccine phòng covid mười chín của Bộ Y tế.
Tp hcm đã tổ chức tiêm hơn 1,7 triệu liều.
Riêng đợt 5 đã triển khai gần 800.000 liều đến các nhóm đối tượng ưu tiên.
Tp hcm dự kiến trong tháng 8 năm 2021 tiếp tục đẩy nhanh tiến độ và tổ chức tiêm hơn 4 triệu liều vaccine.
Để đảm bảo độ bao phủ vaccine cho người dân cũng như tính cấp bách của công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Những người thuộc nhóm cần thận trọng, người trên 65 tuổi hoặc người có bệnh lý nền mạng tính.
Được tiêm tại tất cả các cơ sở tiêm chủng cố định và lưu động, không bắt buộc tiêm tại bệnh viện.
Đồng thời lưu ý sắp xếp mời những người thuộc nhóm trì hoãn tiêm chủng từ các đợt tiêm trước.
Cũng theo kế hoạch tiêm vaccine covid mười chín của tp hcm tại các khu phong tỏa.
Chính quyền địa phương căn cứ số lượng người dân để bố trí các điểm tiêm vaccine cố định hoặc lưu động.
Phù hợp, tránh để người dân di chuyển đến các khu vực khác khi tham gia tiêm chủng.
Tối qua ngày 2 tháng 8, lô hàng thiết bị y tế được chuyển từ Hà Nội vào tăng cường.
Cho các bệnh viện dã chiến tại thành phố Hồ Chí Minh đã cập bến tại ga đường sắt Sài Gòn.
Việc tiếp nhận lô hàng này rất ý nghĩa trước bối cảnh thành phố Hồ Chí Minh đang huy động mọi nguồn lực.
Tham gia phòng chống và điều trị cho bệnh nhân covid mười chín.
Hơn 250 kiện hàng được vận chuyển trên chuyến tàu se 5 cập ga Sài Gòn lúc 20 h 30 phút tối.
Ngày 2 tháng 8. Đây là các loại máy móc và trang thiết bị chuyên dùng để điều trị và phục hồi.
Cho các bệnh nhân bị nhiễm Covid 19. Các thiết bị y tế này đã được Bệnh viện Bạch Mai.
Tại Hà Nội đóng gói gửi vào thành phố. Ngay khi tới ga Sài Gòn, những thiết bị này.
Liền được vận chuyển bằng xe tải tới bệnh viện giã chiến số 16 đóng tại quận 7 tp hcm.
Để các y bác sĩ triển khai lắp đặt và điều trị cho các f.
Lãnh đạo ga Sài Gòn cho biết đơn vị luôn đồng hành cùng thành phố Hồ Chí Minh và cả nước.
Tham gia vào công tác phòng chống dịch. Cụ thể, lô hàng này được vận chuyển.
Và bốc dỡ hoàn toàn miễn phí. Được biết, sau bệnh viện Bạch Mai, sắp tới một số bệnh viện.
Ở phía Bắc sẽ tham gia hỗ trợ điều trị dịch bệnh cho phía Nam.
Tất cả các mặt hàng này đều được Đường sắt Việt Nam vận chuyển miễn phí.
Thưa quý vị, từ cõi chết trở về, nghệ sĩ Cát Ca Đơ Lữ Đắc Long đã có những chia sẻ.
Xung quanh câu chuyện của một bệnh nhân mắc Covid-19 chuyển biến nặng.
Và được các bác sĩ cứu sống thần kỳ.
Xin mời quý vị sẽ cùng lắng nghe những chia sẻ rất thật của người trong cuộc.
Về cuộc chiến với SARS-CoV-2 của anh và các bác sĩ.
Sau hơn 2 tuần đằng đẵng chiến đấu với tử thần Covid-19, nghệ sĩ Các Lữ Đắc Long.
May mắn được các bác sĩ bệnh viện Chợ Rẫy cứu sống.
Đối với anh, đó là những ngày không thể nào quên trong cuộc đời.

mình không hiểu cái sau có thể là không hiểu
Sao có thể làm được gì bây giờ? Hầu như là bệnh nặng không, vô đây là chỉ có mê man và bất tỉnh thôi chứ.
Chưa có thấy người nào vô đây mà tỉnh.
Ít nhất phải là 5 ngày thì mới thấy được cái nụ cười méo, một nụ cười.

Đối với một người đã bước qua được làn ranh mong manh sinh tử, Lữ Đắc Long thấu hiểu hơn ai hết.
Bởi anh tận mắt chứng kiến những vất vả hy sinh của các y bác sĩ.
Cùng những nỗ lực vươn lên trên cả sự giới hạn trong sức lực con người bên trong khu cách ly khoa bệnh nhiệt đới Bệnh viện Chợ Rẫy.

May mắn là bà xã bệnh rất là nặng, rất là ói sốt.
Nhưng mà khi mà lên ở trên Củ Chi á, thì lại điều hòa thì không biến chứng nặng.
Cả hai đứa con trai cũng bị dương tính luôn. Thì cũng.
Cũng đều đều đều giữ cái phong độ.
Không nặng như mình.
Của mình hình như là tới ngày 22 tết.

nhưng mà không phải

thì tới ngày hai mươi hai là nó vụt mình vụt mình
Tính đến ngày 2 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh đã có gần 38.000 ca nhiễm Covid-19 được điều trị thành công.
Hai ngày liên tiếp, thành phố chưa phát sinh ổ dịch mới.
Hiện còn 29 ổ dịch đang diễn tiến.
Để tiếp tục kéo giảm số ca mắc, mở rộng vùng xanh.
Mỗi người dân hãy tiếp tục thực hiện tốt các quy định phòng chống dịch.
Khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Hạn chế tối đa tiếp xúc.
Giữa người với người.
Bên cạnh đó, ngành y tế tiếp tục đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Để nhanh chóng bao phủ vaccine toàn thành phố.
Bản tin xin được tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Tại các địa phương thuộc khu vực phía Nam.
Ngày 2 tháng 8, trong lúc đoàn cán bộ của tỉnh Kiên Giang.
Đang trên đường ra xa đảo Hòn Tre, huyện Kiên Hải.
Làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Đã kịp thời phát hiện và cứu sống hai người dân bị chìm tàu trên biển.
Tàu bị chìm chở vật liệu xây dựng đang di chuyển từ đất liền ra đảo Hòn Tre.
Khi cách đảo khoảng 1 km thì bị sóng lớn đánh chìm.
Trên tàu có hai người.
May mắn đúng lúc này, tàu khách cho đoàn cán bộ đi làm nhiệm vụ.
Ở xã đảo chạy ngang qua phát hiện.
Nên đã ghé vào cứu vớt hai thuyền viên vào bờ.
Hiện chủ tàu đang phối hợp cùng các cơ quan chức năng.
Để tiến hành trục vớt tàu bị chìm.
Còn tại thành phố Phú Quốc vào chiều hôm qua ngày 1 tháng 8.
Tại khu vực biển bãi đất đỏ thuộc phường An Thới.
Đã xảy ra một vụ đuối nước khiến hai người tử vong và một người mất tích.
Lúc đó năm người có hộ khẩu thường trú ở tỉnh An Giang.
Rủ nhau đi tắm biển tại khu vực biển bãi đất đỏ.
Thì xảy ra sự việc đau lòng.
Khi phát hiện lực lượng chức năng và người dân ở gần đó.
Đã lao ra biển đưa được bốn người vào bờ.
Trong đó hai người đã tử vong, hai người được đưa đi cấp cứu ở bệnh viện.
Còn một người mất tích đã được lực lượng chức năng tìm kiếm.
Công an huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau vừa bắt quả tang ba đối tượng gồm.
Phạm Hoài Thanh 23 tuổi, Nguyễn Văn Tố 18 tuổi và Lê Nhật Tài 20 tuổi.
Cùng ngụ huyện Trần Văn Thời về hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào chiều ngày 1 tháng 8, lực lượng công an phát hiện tại nhà của Phạm Hoài Thanh.
Ở khóm 7 thị trấn Trần Văn Thời có ba đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Gồm Thanh, Tài và Tố.
Tăng vật thu được tại hiện trường gồm hai dụng cụ dùng để sử dụng chất ma túy.
Một cây mã tấu dài khoảng 60 cm.
Qua kiểm tra trên người các đối tượng, công an thị trấn Trần Văn Thời còn thu giữ thêm.
Gói ni lông bên trong có chất rắn màu trắng nghi là chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Trần Văn Thời tiếp tục điều tra làm rõ.
Đối tượng Phạm Quốc Huy sinh năm 2002 đã đến cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận để đầu thú và thừa nhận là người trực tiếp.
Gây ra vụ án mạng khiến anh Lê Minh Nhật sinh năm 1991 tử vong.
Trước đó vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 2 tháng 8, anh Lê Minh Nhật được phát hiện nằm gục dưới đường.
Trước một quán nhậu tại thành phố Phan Thiết.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Hung thủ gây án cũng đã rời khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Thuận.
Phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ tiến hành điều tra làm rõ vụ án mạng.
Đến khoảng 11 giờ cùng ngày, Huy đã đến công an phường Đức Long đầu thú.
Và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Do bực tức vì bị anh Nhật hiểu lầm và vô cớ đánh nên Huy dùng kiếm chém anh Nhật.
Biết mình không thể thoát tội nên đối tượng đã đến cơ quan công an đầu thú.
Ngày 2 tháng 8, Tòa án Nhân dân huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng.
Mở phiên tòa xét xử vụ án hình sự đối với bị cáo Trần Văn Hùng.
Sinh năm 1977, cư trú tại xã An Thạnh Ba, huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, trong thời gian địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 để phòng chống dịch covid mười chín.
Vào ngày 19 tháng 7, đối tượng Trần Văn Hùng điều khiển xe mô tô đi từ nhà.
Ra khu vực chốt kiểm soát dịch Covid 19 thuộc khu vực ấp An Hưng, xã An Thạnh Ba.
Tại đây, Hùng không chấp hành yêu cầu kiểm tra về kiểm soát dịch bệnh.
Không đeo khẩu trang, đi ra khỏi nhà không có lý do chính đáng.
Điều khiển xe mô tô vượt chốt kiểm soát dịch bệnh.
Tổ tuần tra lưu động của công an xã An Thạnh Ba tổ chức truy tìm đối tượng Hùng.
Và dừng phương tiện nhắc nhở về hành vi vi phạm nêu trên.
Đối tượng không những không nhận ra lỗi của mình mà còn có lời lẽ đe dọa.
Nhục mạ và tấn công các thành viên tổ công tác.
Tổ công tác tiến hành khống chế bắt giữ đưa về trụ sở công an xã An Thạnh Ba.
Để làm việc. Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Văn Hùng.
Một năm tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Thưa quý vị, dù hiện nay các cơ sở sang chiết vẫn đảm bảo đủ số oxy và bình.
Cho công tác điều trị Covid-19, nhu cầu về phân phối sản phẩm này.
Cho F0 tự cách ly tại nhà lại tăng đột biến.
Mô hình ATM Oxy vừa đi vào vận hành để giải bài toán phân phối này.
Mô hình ATM Oxy do các mạnh thường quân phối hợp với Thành đoàn Tp hcm.
Triển khai khi nhận thấy nhu cầu bình oxy cho các gia đình có người nhiễm.
Covid 19 tăng đột biến. Hiện nay, các cơ sở sang chiết khí vẫn đảm bảo.
Nguồn cung, số lượng bình khí tận dụng từ những doanh nghiệp tạm ngưng.
Hoạt động có thể đáp ứng tốt cho việc điều trị tại bệnh viện và tại nhà.
Tuy nhiên, lực lượng nhân sự để vận chuyển mặt hàng đặc biệt này đang thiếu hụt.
Ăn trong vòng 5 ngày nhưng mà không thể nhịn thở 5 phút được.
Cải thiện cái vấn đề về vận chuyển và đưa đến tận nơi cho các f0 thôi.
Và ngay cả F0 hoặc là người nhà là F1 đi nữa thì cũng không phải để đi ra khỏi nhà được.
Để có thể là đi sang chiếc bình.
Thì mình nghĩ đó là một cái vấn đề khó khăn và mình đang giải quyết cái bài toán đó.
Nhận các cái bình từ phía thành đoàn bổ sung và tiếp quản vào trong cái kho của quận đoàn.
Khi mà có ca khẩn cấp thì các bạn sẽ báo bằng đường dây nóng lên.
Thì lúc đó thì quận đoàn sẽ có người.
Và đưa bình từ kho ra, các bạn shipper lên và nhận bình.
Truyền cái bình đó cho chuyển giao cho cái nhân viên y tế dưới đó để họ tiếp quản.
Và họ sẽ có cái đúng kỹ thuật và họ đưa vào trong hỗ trợ cho cái người F.
Lực lượng đoàn phường cũng tham gia vào quy trình cung cấp ATM oxy.
Để đảm bảo nhanh chóng đưa oxy đến trong trường hợp khẩn cấp.
Về nguồn oxy và bình, hiện các nhu cầu chưa tăng cao.
Mô hình này đang có một nguồn cung là trung tâm sang chiết tại huyện Hóc Môn.
Thời gian tới, khi số lượng bình tăng lên.
Ban tổ chức mở rộng ra các trung tâm sang chiết tại thành phố Thủ Đức và huyện Bình Chánh.
Để chủ động nguồn cung.
Thì mình dự kiến là mình sẽ trải dài khoảng 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Với số lượng ban đầu sẽ là 300 bình, hiện giờ mình đã làm được 90 bình.
Thì sau đó thì mình sẽ hỗ trợ tiếp qua bình oxy cho bệnh viện.
Và hỗ trợ cho các bệnh viện mượn cái máy thở.
Bên cạnh cái nỗi sợ thì nó còn ở trong mình là cái trách nhiệm.
Và cái nhiệt huyết của tuổi trẻ thì chúng tôi luôn sẵn sàng để mà hỗ trợ.
Để nó lấy những cái tinh thần đó nó lấp lại cho những cái nỗi sợ.
Thì chúng tôi không có nghĩ tới những nỗi sợ đó nữa.
Cẩn thận trong các khâu của mình, đặc biệt là vô là phải có đồ bảo hộ.
Và nước sát khuẩn là luôn luôn phải bên mình.
Quy trình cho F tự chữa trị theo dõi sức khỏe tại nhà đã hoàn thiện.
Dự báo số lượng F được về lớn dẫn đến nhu cầu bình oxy tăng đột biến thời gian tới.
Các trung tâm sang chiết khuyến nghị những doanh nghiệp có lượng bình chưa dùng đến.
Nên cho mượn, đóng góp vào quỹ oxy điều trị, tăng tỷ lệ chữa trị thành công cho các bệnh nhân.
Dự kiến từ tháng 9 năm nay, Hà Nội sẽ thí điểm kiểm soát khí thải xe máy.
Thu xe máy cũ để đổi xe máy mới nhằm đảm bảo vệ môi trường.
Thông tin từ Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hà Nội.
Chi cục Bảo vệ môi trường Hà Nội và lực lượng chức năng kiểm soát giao thông trên đường.
Sẽ phối hợp với Hiệp hội các nhà sản xuất xe máy Việt Nam tiến hành lập chốt tại các đại lý của hãng.
Để kiểm tra ngẫu nhiên 3.000 đến 5.000 xe máy cũ lưu thông trên đường.
Xe được đưa vào chốt để đo khí thải, kiểm tra tiêu chuẩn an toàn.
Từ số liệu kiểm tra sẽ có đánh giá kèm theo khuyến cáo về chất lượng xe.
Đối với người sử dụng và cơ quan quản lý nhà nước.
Người dân hoàn toàn có thể biết rõ được mức độ an toàn của phương tiện sau khi kiểm tra.
Về thông số khí thải xả ra và có thể đưa ra lựa chọn bảo dưỡng, sửa chữa hoặc đổi cũ lấy mới.
Trong thời điểm dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thì việc triển khai các chốt kiểm soát dịch bệnh là cần thiết.
Tuy nhiên, có một số vấn đề đặt ra mà chúng ta nhắc đến trong nhiều ngày vừa qua.
Và cũng được nhận được sự quan tâm phản hồi từ phía các lái xe.
Đó là quy trình phương pháp kiểm tra tại các chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Của nhiều tỉnh thành phố chưa thống nhất.
Đặc biệt là các tỉnh trung gian vẫn chưa có dịch.
Hiện nay một số tỉnh thành đã áp dụng thời gian giấy xét nghiệm covid mười chín.
Có hiệu lực khác nhau, không đồng bộ khiến doanh nghiệp vận tải kêu trời.
Vì gánh thêm chi phí và ảnh hưởng đến việc lưu thông hàng hóa.
Để giải quyết tình trạng này, mới đây Bộ Giao thông Vận tải đã đề xuất.
Một số giải pháp kiến nghị tạo điều kiện trong xét nghiệm COVID-19 đối với lái xe.
Lái xe này lưu thông từ các tỉnh miền trong ra tới thành phố Hà Nội để vận chuyển hàng hóa.
Dù đầy đủ các giấy tờ có liên quan nhưng vẫn chưa đủ điều kiện vào thành phố.
Bởi lý do giấy xét nghiệm của lái xe đến đúng hôm nay đã hết hạn.
Và hạn sử dụng trên giấy lại là 5 ngày.
Còn đây là hình ảnh tại chốt kiểm soát dịch bệnh cầu Phù Đổng, thành phố Hà Nội.
Đôi khi tình trạng ùn ứ vẫn còn xảy ra.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là do nhiều lái xe vẫn gặp khó khăn vướng mắc.
Trong việc hoàn tất các thủ tục.
Dẫn đến việc dừng đỗ phương tiện kéo dài, gây cản trở các phương tiện khác vào chốt kiểm dịch. Mình có giấy đủ giấy test Covid mà công ty đã xin giấy vào làn xanh 3 ngày nay rồi là không được. Thì bây giờ hôm qua thì đây vào cái trạm này.
Khai báo y tế thì người ta cho qua. Bây giờ vào đây không cho qua. Hiệp hội Vận tải hàng hóa Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Thời điểm hiện tại, các ngành chức năng cần xem xét thêm quy định thời hạn.
Đối với giấy xét nghiệm covid mười chín.
Vì thời gian cho người lái xe hoàn thành một chuyến xe.
Nếu chỉ chạy trong nội tỉnh và lân cận thì 3 ngày phù hợp.
Nhưng nhiều trường hợp lái xe phải di chuyển từ Nam ra Bắc tối thiểu 7 ngày.
Kể cả thời gian giao nhận hàng.
Điều đó dẫn đến sự lúng túng cho đội ngũ lái xe khi giấy xét nghiệm bị quá hạn. Đề nghị cái cơ quan quản lý nhà nước cũng như cơ quan y tế phải xem xét lại cái vấn đề quy định cái thời hiệu này cho nó thấu đáo để tạo cái thuận lợi cho lái xe. Dương.
hãy đăng ký kênh để nhận thêm thông tin
Rất là chú trọng. Tuy nhiên thì là do cái nguồn lực có hạn cho nên là chúng ta.
Phải bằng lòng là khó có thể có cùng một cái kết quả như nhau.
Theo báo cáo của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Vướng mắc nhiều nhất trong lưu thông vận tải tại đây.
Là yêu cầu về giấy xét nghiệm y tế.
Âm tính với covid mười chín có thời hạn khác nhau, chưa thống nhất.
Đơn cử, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh quy định 3 ngày, Long An quy định 5 ngày và Đồng Nai quy định 7 ngày.
Cùng với đó, một số địa phương lại quy định sau khi tài xế đi qua vùng có dịch bệnh.
Phải cách ly 7 ngày, 14 ngày hoặc 21 ngày.
Đồng thời, việc chấp thuận kết quả xét nghiệm bằng phương pháp kháng nguyên.
Test nhanh và PCR cũng chưa thống nhất, gây khó khăn cho tài xế khi vận chuyển hàng hóa.
Nếu quy định này tiếp tục được thực hiện thì chỉ trong một thời gian ngắn.
Tình trạng thiếu tài xế sẽ diễn ra.

và cấp giấy xét nghiệm cho các lái xe vận chuyển đặc biệt là lái xe vận chuyển hàng hóa
Mối hàng hóa lớn ấy, thì là nên là tổ chức cái điểm đó để phục vụ cho anh em lái xe. Đề nghị là Bộ Y tế xem xét để có hướng dẫn tăng, thứ nhất là tạo thuận lợi hơn cho cái việc xét nghiệm và cấp giấy xét nghiệm.
Để giải quyết những khó khăn cho các doanh nghiệp vận tải trong thời gian tới.
Bộ Y tế cần quy định, hướng dẫn cụ thể và thống nhất với các tỉnh, thành phố.
Về địa điểm xét nghiệm covid mười chín, bổ sung các điểm xét nghiệm.
Nhanh tại các chốt trạm kiểm soát, đặc biệt thống nhất với các tỉnh thành phố.
Trong việc quyết định thời hạn của giấy xét nghiệm covid mười chín để phù hợp với yêu cầu chống dịch.
Nhưng vẫn đảm bảo hoạt động vận tải.
Hiện nay Hà Nội vẫn đang thực hiện giãn cách xã hội, do vậy việc kết thúc năm học.
Với nhiều trường đang gặp rất nhiều khó khăn.
Theo quyết định mới nhất của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, hiện đã đồng ý cho các trường thi.
Bằng hình thức trực tuyến và đây cũng là hình thức mà sở khuyến khích.
Để các trường thực hiện tuyển sinh cho năm học mới.
Nhiều trường học trên địa bàn thủ đô đang nỗ lực chuẩn bị và thực hiện công tác này.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Là gia đình có con học lớp 5 lại đang ở trong vùng dịch nên gia đình anh Phạm Công Ước.
Hoàn toàn đồng ý với hình thức thi trực tuyến để kết thúc năm học.
Đồng thời cũng làm kết quả để xét tuyển chuyển cấp cho con.
Đợt này nhà trường tổ chức thi trực tuyến cho bạn thì gia đình cảm thấy rất yên tâm.
Thì để đầy đủ.
Cái hồ sơ học bạ cho các bạn.
Để tiến vào học năm học mới và nhất là kỳ chuyển cấp 1 đến cấp 2 này.
Những ngày này, để sẵn sàng cho học sinh bước vào kỳ thi trực tuyến.
Nhiều trường cũng đã tăng cường ôn tập, củng cố kiến thức cho học sinh.
Cũng như tập dượt trước hình thức thi trực tuyến.
Nhiều học sinh cũng đã được giải tỏa bớt phần nào những căng thẳng.
Khi nhà trường đã quyết tổ chức thi trực tuyến.
Cảm thấy rất là vui bởi vì mình kết thúc một kỳ thi.
Trực tuyến là một giải pháp tình thế khi mà dịch bệnh khiến thầy và trò không thể đến trường.
Để đảm bảo công bằng trong bài thi, các thí sinh phải bật camera có tiếng trong suốt quá trình thi.
Mỗi thí sinh phải có một thiết bị làm bài và một thiết bị giám sát.
Mỗi phòng thi có 3 giám thị và phụ huynh cũng là một kênh giám sát.
Tuy nhiên hiện nay không chỉ thi học kỳ mà làm thế nào để hoàn thành được kế hoạch tuyển sinh.
Ở những trường có tính cạnh tranh cao cũng là mối lo hiện hữu.
Không ít khó khăn và cũng trục trặc.
Tuy nhiên là đến cái kết quả cuối cùng thì chúng tôi nhận thấy là chúng tôi có thể tin tưởng vào việc.
Quyết định là cho học sinh thi online cộng với kết hợp học bạ.
Cái đấy là một cái tương đối là thành công. Có lẽ chưa có năm học nào mà cả thầy và.
Trò phải nỗ lực như năm học 2020 2021.
Với dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Phần lớn thời gian các em phải học online.
Tuy nhiên, dù khó khăn như thế nào thì năm học cũng sẽ khép lại bằng hình thức thi trực tuyến.
Với hình thức này, dù còn nhiều lý do chưa thể đánh giá được chất lượng học sinh.
Tuy nhiên, đây là giải pháp tối ưu để phụ huynh cùng đồng hành với nhà trường vượt khó.
Hoàn thành mục tiêu kép vừa chống dịch vừa hoàn thành tốt việc dạy và học.
Thưa quý vị, tại khu vực miền Nam.
Nhiều tỉnh thành đang đối diện với diễn biến hết sức phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Trong những lúc nguy khó như vậy thì các hoạt động thiện nguyện vì cộng đồng.
Tinh thần tương thân tương ái của người dân Việt Nam một lần nữa lại tỏa sáng.
Những món quà dù ít dù nhiều cũng đã và đang được quyên góp từ muôn triệu tấm lòng.
Những chuyến xe đầy ắp nghĩa tình nối nhau lăn bánh không ngừng tiếp thêm sức mạnh.
Cho bà con các tỉnh miền Nam trong cuộc chiến phòng chống dịch covid mười chín.
Ngày hôm nay, chuyến xe nghĩa tình này sẽ vận chuyển 5.000.
Bộ áo choàng y tế, 115.000 khẩu trang y tế và 3.000 chai xịt sát khuẩn.
Cùng trên 100 triệu đồng tiền mặt xuất phát đi vào miền Nam.
Và dự kiến ngày năm tháng 8 sẽ có mặt tại miền Nam để cùng góp sức chống dịch.
1,1 tỷ đồng được quyên góp từ những tấm lòng yêu thương chỉ sau một tuần phát động.
Điều đặc biệt, chiến dịch ủng hộ đồng bào miền Nam chống đại dịch Covid-19 được phát động.
Thông qua các ứng dụng mạng xã hội như Zalo, Viber, điện thoại.
Và đã nhận được sự đồng tình chung tay rất lớn.
Cộng đồng. Chúng tôi đã chung tay góp sức với đồng bào Nậm Pồ Điện Biên.
Đồng bào Bắc Ninh, Bắc Giang qua từng cái diễn biến của từng đợt dịch một.
Và đợt này là ủng hộ cho quê hương Bắc Thái, Hà Nam.
Sau đó là chúng tôi dồn tổng lực cho miền Nam.
Mỗi người bằng cái trách nhiệm tinh thần của mình và bằng cái khả năng của mình.
Đã đóng góp công sức cũng như là tiền của.
Cũng như là các trang thiết bị vật tư y tế vào ủng hộ chương trình này.
Những ngày này, thêm nhiều máy thở oxy được nhóm Hạt Vừng trao tặng cho Bệnh viện Cần Thơ.
Và các bệnh viện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó, trên 10 tỷ đồng tương đương với 90 máy thở được Hạt Vừng kêu gọi ủng hộ.
Trao tặng cho các bệnh viện tuyến đầu.
Trong công việc cứu người như cứu hỏa trong cuộc chiến chống Covid này.
Thì điều đó lại càng cực kỳ quan trọng.
Chỉ cần chậm bàn giao một chiếc máy thở, chỉ cần chậm một vật tư y tế.
Là có thể một mạng người đã không được níu giữ nữa rồi.
Và cái thành quả lao tâm tận lực của bao nhiêu y bác sĩ sẽ bị sứt mẻ ít nhiều.
Trao đi là còn mãi.
Những món quà vô giá không ngừng được gửi đến.
Chỉ sau vài ngày hoạt động, tiệm tạp hóa Tình Yêu hiện đang tiếp nhận.
Gần 100 hiện vật gửi về để bán đấu giá.
Đó là tấm huy chương vàng SEA Games của tuyển thủ Trọng Hoàng.
Là những cuốn sách độc bản, là bức thư pháp của kỷ lục gia Trịnh Tuấn.
Hay những chiếc túi.
Đồng hồ trị giá không hề nhỏ.
Tất cả các sản phẩm gửi tặng sẽ được bán phiên đấu giá công khai.
Với mong muốn những yêu thương tiếp tục được nối dài.
Chúng tôi mong rằng quý vị đừng bao giờ đóng cái tâm thiện lương của mình lại.
Đừng bao giờ dừng lại những hành động thiện lương.
Bởi vì nếu mỗi chúng ta chỉ là những hạt mầm nhỏ bé.
Nhưng đều được gieo trên những vùng đất rộng lớn của tình yêu thương và trắc ẩn.
Thì tôi nghĩ rằng không một dịch bệnh nào có thể đánh bại được chúng ta.
Không một khó khăn nào khiến chúng ta lùi bước.
Đã và đang có rất nhiều hoạt động thiện nguyện được lan tỏa trong cộng đồng.
Ở từng lĩnh vực, mỗi mặt trận, ai có gì đóng góp đó.
Tùy vào sức của mình, dù đơn giản chỉ là bữa cơm hay bó rau.
Thế nhưng tất cả đều chung mong muốn được góp sức cùng nhân dân.
Và lực lượng tuyến đầu ở các tỉnh phía Nam vượt qua những ngày tháng khó khăn của đại dịch.
Và những lúc này, sự động viên về tinh thần cũng đủ làm ấm lòng.
Các chiến sĩ áo trắng, áo xanh tại nơi tâm dịch.
Bức thư của một học sinh lớp 6 gửi các cô, các chú nơi tuyến đầu.
Và không ngần ngại, học sinh này cũng đã quyết định dùng tất cả số tiền tiết kiệm của mình.
Để quyên góp ủng hộ gửi vào miền Nam.
Con nghĩ đến các cô, các chú đang chống dịch trong kia.
Em cảm thấy rất là vui khi được góp phần ủng hộ đồng bào chống dịch ạ.
Tin rằng với sức mạnh của tinh thần đoàn kết.
Sự đùm bọc sẻ chia từ.
Những món quà vật chất hay tinh thần mang đậm tình nghĩa của đồng bào cả nước.
Người dân và các tỉnh miền Nam sẽ được tiếp thêm sức mạnh.
Niềm tin mạnh mẽ để giành chiến thắng trong cuộc chiến cam go này. Những câu chuyện đẹp vừa rồi cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới.